Ngày 28 tháng 2, nhiều đơn vị trật tự và các lực lượng chức năng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tiếp tục thực hiện đợt cao điểm chấn chỉnh trật tự đô thị.
Theo đó, lực lượng chức năng sẽ tập trung vào việc xử lý, nhắc nhở các cơ sở kinh doanh lấn chiếm vỉa hè.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân, dọc các tuyến phố cổ như Hàng Mã, Hàng Lược, Chả Cá, Lương Văn Can, Hàng Cân thuộc quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản xử phạt khá nhiều trường hợp lấn chiếm vỉa hè làm nơi kinh doanh.
Cùng với việc tạm giữ nhiều trường hợp phương tiện giao thông đỗ sai quy định.
Trong nỗ lực lấy lại vỉa hè cho người đi bộ, xử phạt là một hình thức.
Nhưng lực lượng chức năng cho rằng vấn đề tuyên truyền, vận động người dân nhằm nâng cao ý thức mọi người vô cùng quan trọng.
Chính quyền cần người dân cùng chung tay giữ gìn trật tự đô thị.
Trước đó, trong buổi chiều 27 tháng 2, hàng chục trường hợp có hành vi lấn chiếm lòng đường, vỉa hè.
Đã bị lực lượng chức năng lập biên bản xử lý hành chính, mức phạt từ 2,5 đến 3 triệu đồng.
Cũng trong thời gian vừa qua, việc thành phố Hồ Chí Minh kiên quyết với các vi phạm liên quan đến vỉa hè dành cho người đi bộ.
Đã tạo được hiệu ứng tốt, đây cũng là điển hình để các địa phương trong cả nước làm theo.